Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông các địa phương yêu cầu khi xây dựng kế hoạch thanh tra năm hai nghìn.
Cần tập trung vào các vấn đề gây bức xúc xã hội, trong đó có tình trạng báo hóa tạp chí, trang thông tin điện tử và tình trạng sách nhiễu doanh nghiệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị các sở thông tin và truyền thông xây dựng kế hoạch và triển khai công tác thanh tra năm 2000.
Theo hướng tỷ trọng số cuộc thanh tra theo kế hoạch là 65% và khoảng 35% số cuộc thanh tra đột xuất khi có dấu hiệu vi phạm.
Tập trung thanh tra đối với các vấn đề đang gây bức xúc trong xã hội như buôn lậu, vận chuyển hàng cấm qua đường bưu chính.
Văn phòng đại diện và phóng viên thường trú của cơ quan báo chí, tình trạng sách nhiễu doanh nghiệp, tình trạng báo hóa tạp chí.
Trang thông tin điện tử, mạng xã hội, hoạt động liên kết sản xuất chương trình phát thanh, truyền hình, xuất bản, quảng cáo lừa đảo sai sự thật, cuộc gọi rác, tin nhắn rác, sim rác.
Xử lý nghiêm đối với những trường hợp đã được nhắc nhở, cảnh báo đến lần thứ hai nhưng vẫn cố tình tiếp tục vi phạm.
Phối hợp với các cơ quan công an để điều tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm có tác động ảnh hưởng tiêu cực lớn đối với xã hội, gây thiệt hại cho người dân.